Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12. Ngày hôm nay, băng tuyết đã bao phủ nhiều địa phương, trong đó có cả Hà Nội. Lần đầu tiên băng tuyết phủ kín vùng núi Ba Vì.
Sau đây là nội dung chi tiết. Thưa quý vị, ngày hôm nay, Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng sẽ làm việc tại đoàn cả ngày để thảo luận về tiêu chuẩn và cơ cấu Ban chấp hành Trung ương khóa 12.
Trong buổi sáng tại các đoàn, đồng chí trưởng đoàn phổ biến với đoàn về báo cáo của đoàn chủ tịch về những thông tin cần thiết trong danh sách giới thiệu nhân sự ứng cử Ban Chấp hành Trung ương khóa 12 do Ban Chấp hành Trung ương khóa 11 chuẩn bị nếu có.
Các đại biểu nghiên cứu danh sách giới thiệu ứng cử, đề cử Ban Chấp hành Trung ương khóa 12 do Ban Chấp hành Trung ương khóa 11 chuẩn bị.
Vào buổi chiều, các đại biểu trao đổi tiếp về tiêu chuẩn, cơ cấu, danh sách đề cử Ban Chấp hành Trung ương khóa 12 và nghiên cứu các tài liệu hồ sơ về nhân sự.
Các đại biểu ghi phiếu ứng cử, đề cử vào Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Đoàn Chủ tịch nghe các đồng chí trưởng đoàn báo cáo về danh sách ứng cử, đề cử bổ sung vào Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Thưa quý vị, với chủ đề Đổi mới toàn diện công tác công an, đáp ứng yêu cầu đảm bảo an ninh trật tự thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế của đất nước.
Bài phát biểu của Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an tại Đại hội lần thứ 12 của Đảng đã nhận được sự đồng tình đánh giá cao của nhiều người dân.
Nhân dân cả nước đang kỳ vọng vào sự đổi mới của công tác công an trong thời gian tới, theo đúng tinh thần định hướng của Bộ trưởng Bộ Công an, để lực lượng công an luôn chủ động vững vàng trong mọi tình huống.
Là một chuyên gia phân tích chiến lược, Thiếu tướng Lê Văn Cương, nguyên Viện trưởng Viện Chiến lược Bộ Công an cho rằng. Nghị quyết Đại hội 11 đặt ra một cái mục tiêu.
Đổi mới toàn diện công tác công an thời kỳ mới là hoàn toàn phù hợp và cần thiết bởi tình hình kinh tế, chính trị trong và ngoài nước đang có sự vận động và thay đổi mạnh mẽ.
Ông hoàn toàn đồng tình, nhất trí cao với bài tham luận của Bộ trưởng Bộ Công an tại Đại hội lần thứ 12 của Đảng. Toàn bộ cái nội dung.
Cái bài phát biểu của Bộ trưởng Bộ Công an trước Đại hội 12 là căn cứ vào cái nhiệm vụ bảo vệ an ninh.
Quốc gia giữ trật tự an toàn xã hội được xác định trong Đại hội 11.
Cách đây 5 năm.
Và tôi cho cái đánh giá như vậy là khách quan và khoa học.
Thứ nhất là căn cứ vào nhiệm vụ đặt ra.
Cái điều thứ hai là Bộ trưởng đã khái quát được cái bối cảnh trong nước, ngoài nước. Trong cái điều kiện ấy.
Và tất cả những nhân tố tác động đến cái nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự của công an.
Coi khai quát đánh giá, tôi cho cái đánh giá của Bộ trưởng như vậy là khách quan, sát thực tế và tin cậy.
Đại đa số người dân đánh giá cao những thông tin do Bộ trưởng Trần Đại Quang cung cấp về tình hình tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ ngày càng phức tạp, nguy hiểm.
Tình hình lộ, lọt bí mật nhà nước rất nghiêm trọng.
Người dân cho rằng Bộ trưởng Trần Đại Quang đã thẳng thắn chỉ ra khó khăn, thách thức của đất nước thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế.
Thì tôi cho rằng đây là một cái phát biểu có thể nói là rất thẳng thắn, và khi dám nhìn thẳng vào sự thật, nói ra sự thật, mình đối diện với sự thật thì mình có thể là khắc phục được những cái thử thách thức của nó.
Chứ còn nếu mình cứ quen nói một cái dạng màu hồng rồi thì là nói về sự an bình.
Nhưng mà thực ra là bất an thì điều đấy quả thật là không tốt và thậm chí rất nguy hiểm.
Bộ trưởng đã đưa ra được năm cái nhóm nhiệm vụ của cái giải pháp cho lực lượng công an trong thời gian tới.
Qua đó tôi thấy rằng đây là một vị bộ trưởng rất là sâu sát về vấn đề, đồng thời là một có tầm nhìn chiến lược trong công tác đảm bảo an ninh trật tự của quốc gia.
Trước hoàn cảnh mới của đất nước, tình hình thế giới có nhiều chuyển biến, đổi mới sẽ là điều tất yếu đối với mỗi ngành công tác.
Trong đó có công.
Tác công an, người dân tin tưởng và đặt nhiều mong muốn đối với mỗi chiến sĩ công an.
Những chiến sĩ xung kích đi đầu trên mặt trận bảo vệ an ninh chính trị, trật tự, an toàn xã hội.
Có một cái mong muốn trong thời gian tới đây, Bộ trưởng cùng với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Tất cả mọi việc đều phải làm như Bộ trưởng nêu ra.
Vì thế tôi có kỳ vọng một cái điểm nhấn rằng trong thời gian tới đây.
Đảng ủy đặc biệt quan tâm đến công tác cán bộ.
Bố trí những vị trí chủ chốt quan trọng nhất.
Song song với nó là quan tâm đến công tác đào tạo, bồi dưỡng cán bộ và nghiên cứu dự báo chiến lược.
Để công an bao giờ cũng ở thế chủ động cả.
Đi trước, biết trước, phòng ngừa, chủ động.
Vô hiệu quả mới hoạt động thể thu.
Đối với một người công dân thì tôi mong muốn rằng lực lượng công an thì tiếp tục gần gũi với nhân dân hơn nữa.
Đồng thời đi sâu đi sát vào quần chúng nhân dân để hiểu được những đặc thù của nhân dân.
Từ đó đưa ra được những chính sách giải pháp để đảm bảo bảo vệ tình hình an ninh trật tự trong nước được tốt nhất.
Theo tôi để muốn thực hiện được cái nhiệm vụ trong những năm tới phải có ngành công an.
Phải có những cái quyết định, phải có những cái quyết đoán và phải có những cái biện pháp quyết liệt hơn và mạnh dạn hơn.
Trước những kỳ vọng của nhân dân, của Đảng, của nhà nước gửi gắm.
Lực lượng công an nhân dân nguyện sẽ phấn đấu hết mình, gian khó không sờn lòng, hiểm nguy không chùn bước.
Chung với Đảng, hiếu với dân, luôn có mặt ở những điểm nóng bỏng nhất về an ninh trật tự.
Góp phần cùng toàn Đảng, toàn dân thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Xây dựng một nước Việt Nam công nghiệp hóa, hiện đại hóa, hội nhập quốc tế.
Thưa quý vị, Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng là sự kiện có ý nghĩa đặc biệt quan trọng của đất nước.
Song cũng là dịp để các thế lực thù địch, các loại tội phạm lợi dụng chống phá, vi phạm pháp luật.
Cùng với các lực lượng công an toàn quốc, Công an tỉnh Phú Thọ đã thực hiện đồng bộ các biện pháp công tác.
Đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương, góp phần đảm bảo tuyệt đối an toàn cho đại hội.
Nhận thức tầm quan trọng của công tác đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ tuyệt đối Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12.
Công an tỉnh Phú Thọ đã chủ động xây dựng kế hoạch, phân công lực lượng phương tiện, thực hiện đồng bộ các mặt công tác công an. Công an tỉnh.
Chủ động tham mưu cấp ủy chính quyền các cấp, tăng cường chỉ đạo các mặt công tác đảm bảo an ninh trật tự ngay tại cơ sở.
Chủ động xử lý các tình huống phức tạp về an ninh trật tự xảy ra theo phương châm 4 tại chỗ.
Đồng thời nắm chắc tình hình từ xa và tại cơ sở, thường xuyên trao đổi thông tin có liên quan đến công tác bảo vệ đại hội.
Chủ động phát hiện ngăn chặn các hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, kích động, gây rối trật tự công cộng, đảm bảo ổn định tình hình.
Chúng tôi cũng đã tham mưu và định hướng cho các ban ngành của tỉnh để có tăng cường công tác tuyên truyền.
Để cho cán bộ, đảng viên, quần chúng nhân dân nhận thức rõ về các âm mưu, thủ đoạn của các thế lực thù địch.
Để từ đó các quần chúng đảng viên cũng như là cán bộ nhân dân là không nghe theo những lời.
Tuyên truyền kích động đối với nhân sự cũng như là trong quá trình tiến hành Đại hội Đảng.
Thành phố Việt Trì là trung tâm văn hóa chính trị của tỉnh, nơi diễn ra nhiều hoạt động chào mừng đại hội.
Vì vậy, Công an thành phố đã triển khai các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Công an thành phố chỉ đạo các đội nghiệp vụ phối hợp với công an các phường thành lập 25 tổ công tác gồm lực lượng cảnh sát hình sự.
Cảnh sát trật tự, cảnh sát giao thông, tổ chức tuần tra vũ trang từ 20 giờ đến 4 giờ sáng ngày hôm sau trên các tuyến địa bàn trọng điểm, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Thực hiện kế hoạch cao điểm của Công an tỉnh về đảm bảo tuyệt đối an toàn Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Thì công an thành phố Việt Trì đã cụ thể hóa cái kế hoạch của công an tỉnh.
Thứ nhất là chúng tôi đã triển khai đồng bộ và áp dụng các biện pháp nghiệp vụ để đảm bảo vấn đề an ninh tốt nhất trên địa bàn.
Cái thứ hai nữa là chúng tôi tập trung về lực lượng tuần tra vũ trang đồng bộ tất cả trên địa bàn thành phố Việt Trì để quán xuyến chủ động được trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Cái thứ ba, chúng tôi tăng cường về lực lượng đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng.
Cái thứ tư là tăng cường về lực lượng để đảm bảo quán xuyến chủ động được kiểm tra kiểm soát được vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đặc biệt là vấn đề về pháo nổ.
Là chúng tôi tăng cường công tác kiểm tra, phát hiện để bắt giữ.
Những ngày qua, cán bộ, đảng viên, đồng bào cả nước đã tích cực dõi theo Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12.
Đây là kỳ họp được nhiều người dân quan tâm, gửi gắm niềm tin, kỳ vọng Đại hội Đảng sẽ đưa ra những đường lối chiến lược đúng đắn.
Sáng suốt, bảo vệ độc lập chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ quốc gia, tiếp tục đề ra các quyết sách nhằm xây dựng phát triển đất nước ngày càng đi lên.
Với cái Đại hội Đảng lần thứ 12 này là sẽ đưa ra những cái quyết sách để mà nước ta đi vào một cái tiến trình là hội nhập sâu.
Hội nhập rộng rãi và hội nhập một cách toàn diện với quốc tế.
Thế cho nên là thực ra nhân dân là với chúng tôi cũng thế thôi, là người dân là chúng tôi thứ nhất là rất tin tưởng.
Và thứ hai nữa là rất kỳ vọng vào những cái mà đại hội này sẽ vạch ra những cái chiến lược và như là cái đường lối để cho nhân dân thực hiện.
Với sự nỗ lực của lực lượng công an, các ban ngành đoàn thể và quần chúng nhân dân.
Tỉnh Phú Thọ, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn luôn đảm bảo ổn định, an ninh chính trị được giữ vững, trật tự an toàn xã hội được đảm bảo.
Từ nay đến kết thúc đại hội, Công an tỉnh Phú Thọ tiếp tục thực hiện toàn diện các mặt công tác, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Góp phần cùng toàn Đảng, toàn dân bảo vệ thành công Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Liên quan đến vụ hai vợ chồng tử vong trong căn biệt thự, đồng thời là cơ sở rang xay Hữu Khánh ở phường 2, thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Trưa nay, cán bộ Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội và Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an đã có mặt tại ngôi biệt thự nơi xảy ra vụ án.
Phối hợp với Công an tỉnh Tiền Giang và các đơn vị nghiệp vụ khám phá hiện trường, điều tra truy bắt hung thủ.
Trước đó vào rạng sáng ngày 24 tháng 1, công nhân đến làm việc thì phát hiện ông Lương Văn Đấu, 67 tuổi.
Và vợ là bà Võ Thị Năm, 63 tuổi, ngụ trong căn biệt thự số 113 quốc lộ 1A, phường 2, thị xã Cai Lậy, chết trong phòng ngủ, trên cổ có vết cắt.
Được biết vào đêm ngày 23 tháng 1, ông Đấu và bà Năm cùng cháu nội là Lương Hữu Khánh, học lớp 8 ngủ tại căn biệt thự này.
Con của ông Đấu là anh Lương Văn Chiêm cho biết khi phát hiện cha mẹ anh chết trong phòng thì cháu Khánh ngủ ở phòng khác nên an toàn.
Người dân xung quanh ngôi biệt thự cho biết, cơ sở rang xay cà phê Hữu Khánh là một trong những cơ sở lớn nhất thị xã Cai Lậy.
Ngôi biệt thự này vừa được xây dựng cách đây không lâu.
Đến 16 giờ cùng ngày, thi thể của các nạn nhân đã được đưa về Bệnh viện Đa khoa khu vực Cai Lậy để khám nghiệm tử thi.
Vào đầu buổi chiều, cơ quan chức năng của Bộ Công an đã khám nghiệm hiện trường của vụ án.
Còn tại tỉnh Bình Phước, công an huyện Chơn Thành vừa bắt quả tang một đối tượng mua bán 9 khẩu súng săn.
Lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra hành chính đối với Lê Văn Thành, trú tại xã Minh Thánh, huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Phát hiện bắt quả tang Thành đang giao dịch mua bán súng.
Lực lượng công an thu giữ được 9 khẩu súng săn loại súng hơi các loại và 9 ống pháo hoa.
Bước đầu Lê Văn Thành khai nhận số súng này Thành mua của một người không rõ tên tuổi tại tp Hcm.
Với giá từ 650.000 đồng đến hơn 1 triệu đồng một khẩu.
Trước đó, Lê Văn Thành cũng đã bị bắt quả tang khi đang vận chuyển 388 khẩu súng hơi, hơn 100 ống giảm thanh và 5 kg pháo hoa. Bản tin tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác. Thưa quý vị, người dân khu vực Bắc Bộ, đặc biệt.

Có những khu vực nền nhiệt đã xuống đến âm 4 độ C.
Mọi biện pháp phòng chống rét cho người, gia súc gia cầm, lúa và hoa màu.
Đang được khẩn trương triển khai nhằm giảm thiểu thiệt hại do các hiện tượng thời tiết xấu gây ra.
Dự báo tình hình mưa tuyết và băng giá sẽ còn tiếp diễn trong đêm nay và một vài ngày sắp tới.
Bắt đầu từ đêm ngày 23 tháng 1, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường.
Nhiệt độ trên địa bàn tỉnh Cao Bằng xuống thấp.
Nên mưa tuyết đã xuất hiện ở.
Nhiều vùng núi cao của các huyện Nguyên Bình, Trùng Khánh, Hạ Lang, Trà Lĩnh, Hòa An.
Đến gần trưa ngày 24 tháng 1, nhiệt độ nhích dần lên và băng tuyết tan dần.
Đáng lưu ý, trong ngày 24 tháng 1, ngay cả khu vực thành phố Cao Bằng.
Cũng xuất hiện mưa tuyết dạng hạt nhỏ, lác đác xuất hiện vào nhiều thời điểm khác nhau trong ngày.
Khu vực lạnh nhất của tỉnh Cao Bằng là vùng núi cao của huyện Nguyên Bình.
Nhiệt độ đo được ngoài trời vào ban đêm xuống tới âm 10 độ C.
Dự báo đêm nay ngày 24 tháng 1.
Tại các vùng núi cao của tỉnh Cao Bằng tiếp tục có rét đậm rét hại.
Mưa tuyết tiếp tục xuất hiện ở một số nơi.
Theo dự báo, từ trưa ngày 25 tháng 1, nhiệt độ sẽ nhích dần lên.
Tuy nhiên, người dân vẫn cần cảnh giác, thực hiện tích cực các biện pháp phòng chống rét.
Đảm bảo an toàn cho người và vật nuôi.
Do ảnh hưởng của đợt không khí lạnh mạnh, nhiều địa phương vùng cao Lào Cai đã có rét đậm.
Đặc biệt từ khoảng 1 giờ sáng nay, các huyện vùng cao của Lào Cai như Sapa.
Bát Xát, Mường Khương đã có tuyết rơi.
Du khách từ khắp nơi đã đổ lên Lào Cai.
Trong khi đó, chính quyền địa phương đang tích cực khắc phục thiệt hại của thiên tai.
Đợt tuyết năm nay rơi với cường độ khá mạnh.
Chỉ trong vòng 2 tiếng đồng hồ, tuyết đã phủ trắng hầu như toàn bộ Sapa.
Trong khi đó, tại trung tâm xã Y Tý, huyện Bát Xát, tuyết bắt đầu rơi vào khoảng 1 giờ sáng nay.
Đây là đợt lạnh có cường độ mạnh nhất trong mùa đông năm nay tại Y Tý và dự báo sẽ có diễn biến phức tạp.
Chính quyền và nhân dân xã Y Tý đã và đang tích cực triển khai.
Các biện pháp phòng chống để hạn chế tối thiểu ảnh hưởng của đợt mưa tuyết này.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, từ đêm ngày 23 tháng 1 đến sáng ngày 24 tháng 1.
Tại các huyện Bắc Yên, Vân Hồ, Mộc Châu, tỉnh Sơn La, nhiệt độ đã hạ thấp.
Chỉ còn ở mức âm 5 độ C đến âm 7 độ C.
Mưa tuyết và băng giá phủ trắng tại nhiều khu dân cư và dọc các tuyến đường trên địa bàn tỉnh Sơn La.
Theo người dân địa phương, từ năm 1982 đến nay.
Hiện tượng mưa tuyết mới lại xảy ra ở huyện Vân.
Hồ. Hiện nhiệt độ tiếp tục xuống thấp, những bông tuyết đã dày hơn gây khó khăn cho các phương tiện khi tham gia giao thông đường bộ.
Trên tuyến quốc lộ 6, đoạn qua các huyện Vân Hồ, Mộc Châu, mưa tuyết và sương mù xuất hiện dày đặc.
Trong những ngày tới, dự báo nhiệt độ tại tỉnh Sơn La tiếp tục xuống thấp.
Và để đảm bảo sức khỏe cho người, tránh thiệt hại cho cây trồng vật nuôi.
Cơ quan chức năng khuyến cáo người dân ở khu vực có mưa tuyết chủ động che chắn chuồng trại chăn nuôi.
Có thể dùng rơm rạ.
Dưới gốc cây để ủ ấm cho cây cối.
Vào đêm ngày 23, rạng sáng ngày 24 tháng 1, do nhiệt độ xuống thấp.
Nhiều nơi thuộc các huyện vùng cao của tỉnh Yên Bái như Mù Cang Chải, Trạm Tấu, Văn Chấn cũng đã xuất hiện băng tuyết.
Trong đó nhiều xã của huyện Mù Cang Chải đã có tuyết rơi phủ kín cành cây, ngọn cỏ và mái nhà.
Đặc biệt, khu vực đèo Khau Phạ, nhiệt độ xuống đến 0 độ C.
Tuyết đã phủ trắng từ đỉnh đèo đến tận ngã Ba Kim.
Gây khó khăn cho các phương tiện tham gia giao thông, nhiều thời điểm tắc đường cục bộ.
Cùng với tuyết phủ mặt đường là hiện tượng sương mù dày đặc.
Vì vậy, các lực lượng chức năng đã đặt biển cảnh báo, hướng dẫn giao thông ở hai đầu của đèo Khau Phạ.
Đồng thời khuyến cáo các phương tiện xe thô sơ, xe máy không qua đèo trong thời tiết mưa và băng tuyết.
Ô tô khi lưu thông qua đèo chỉ nên di chuyển ở tốc độ 5 km một giờ.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Yên Bái đã ra thông báo cấm các phương tiện.
Qua đèo Khau Phạ khi nhiệt độ xuống dưới 0 độ C và khi băng tuyết tiếp tục dày hơn.
Cũng trong rạng sáng ngày 24 tháng 1, tại địa bàn hai xã Hang Kia, Pà Cò của huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Đã có tuyết rơi. Đặc biệt từ đêm ngày 23 đến sáng ngày 24, tuyết đã xuất hiện tại vườn quốc gia Ba Vì, Hà Nội.
Băng giá và tuyết phủ trắng các lối đi và trên các cành lá, thân cây.
Đây là lần đầu tiên băng tuyết xuất hiện tại thủ đô.
Vâng, thưa quý vị, do ảnh hưởng của khối không khí lạnh cực mạnh nên trong ngày hôm nay.
Nhiều địa phương miền núi phía Bắc đã có hiện tượng băng giá tuyết rơi, nên nhiệt độ xuống rất thấp.
Rét đậm, rét hại gây ảnh hưởng lớn đến cuộc sống của người dân địa phương.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Và hiện nay thì nhiệt độ ở đây đã ghi nhận.
Đến âm 2 độ C và đã có tuyết rơi rất dày.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, thì theo như người dân ở đây cho biết thì đã rất lâu rồi tình trạng này mới xảy ra tại đây ạ.
Năm nay thì Tết gần gần Tết thì lại có thời tiết này, nhưng mà lại tiết rơi này thì bây giờ hơi lạnh.
Bây giờ cách được mấy chục năm rồi. Đấy, tầm 15 năm này không có, bây giờ năm nay lại có.
Tôi công tác ở đây đã 4 năm nhưng mà đây là lần đầu tiên có cái thời tiết xấu như vậy.
Có tuyết rơi như thế này.
Rất là lạnh.
Mức nhiệt trong cả ngày hôm nay tại huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang luôn ở mức thấp.
Ngay cả buổi trưa, hiện tượng tuyết rơi vẫn xảy ra.
Thời tiết lạnh giá kèm theo tuyết rơi nhiều không chỉ ảnh hưởng lớn đến sức khỏe của người dân.
Mà còn gây thiệt hại lớn về sản xuất nông nghiệp, hoa màu của người dân có nguy cơ mất trắng.
Mà nhiệt độ thì hơi lạnh hơi cao.
Đấy, bây giờ thì mưa rét lạnh chả bóng hết cả được, cả rau cỏ linh tinh chết.
Thì bây giờ là.
Ngày hôm nay ấy thì tẩy thì chắc là đỡ được một tí.
Nhưng mà ngày hôm nay không tạnh mưa thì chắc là rơi khoảng mấy ngày là chết hết cả rau cỏ.
Cả cỏ bò cỏ ăn rau cỏ của mình hết đấy.
Đối với nhân dân mà trong cái mùa giá rét thì có ảnh hưởng rất là lớn.
Thứ nhất là người dân nghèo, không đủ áo ấm.
Do vậy mà cũng ảnh hưởng đến cái công việc hàng ngày.
Của cái sinh hoạt hàng ngày của người dân.
Ảnh hưởng đến rất nhiều đến cái quá trình canh tác.
Chẳng hạn như là làm cỏ và cày ải chuẩn bị đất cho vụ gieo trồng sắp tới.
Bên cạnh đó thì do một số nơi xảy ra tình trạng băng giá.
Nên giao thông đi lại cũng gặp nhiều khó khăn.
Tình hình thời tiết khắc nghiệt khiến cho nhiều người dân.
Đặc biệt là những hộ nghèo khó có điều kiện phòng chống rét cho người.
Cũng như vật nuôi, gia súc.
Thời tiết lạnh lắm, quần áo ấm thì không nhiều.
Nên cũng không đi ra ngoài để làm nương được.
Cả nhà ở nhà hết thôi, lạnh lắm. Mà nws twb yuav pheej tshaj tau hnab.
Đợt rét này được đánh giá là một trong những đợt rét mạnh nhất trong những năm gần đây.
Và có thể sẽ tiếp tục diễn ra trong 1 đến 2 ngày tới.
Vì vậy, bên cạnh công tác ứng phó của chính quyền và người dân địa phương.
Cũng rất cần sự chung tay, lá lành đùm lá rách của người dân cả nước.
Để hỗ trợ cho những.
Vùng còn nghèo khó đang chịu ảnh hưởng lớn nhất của đợt rét đậm rét hại này.
Trước tình hình rét đậm rét hại đang diễn ra ở hầu khắp các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã đề nghị các địa phương, trường học khẩn trương thực hiện một số công việc.
Để ứng phó với thời tiết rét đậm rét hại trên diện rộng.
Theo đó, Bộ yêu cầu các nơi khẩn trương thực hiện một số công việc sau.
Chỉ đạo các đơn vị trực thuộc tổ chức bộ phận trực ban.
Huy động lực lượng, cơ sở vật chất, phương tiện kỹ thuật sẵn sàng ứng phó với các tình huống.
Do thời tiết rét đậm, rét hại, băng giá và mưa tuyết gây ra.
Liên hệ và phối hợp chặt chẽ với ban phòng chống lụt bão địa phương.
Sẵn sàng phối hợp để ứng phó với các tình huống thời tiết bất thường.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của thời tiết để chủ động đối phó, trường hợp cần thiết có thể cho học sinh nghỉ học.
Tổ chức rà soát, kiểm tra cơ sở vật chất, trang thiết bị tại các trường học.
Để có giải pháp phù hợp nhằm bảo vệ môi trường, cây xanh, khuôn viên trường học.
Và đảm bảo sức khỏe cho giáo viên, học sinh.
Đặc biệt quan tâm tới các trường mầm non, mẫu giáo khu vực miền núi.
Khu vực đồng bào còn gặp nhiều khó khăn về kinh tế.
Chỉ đạo các đơn vị trực thuộc chủ động phối hợp với Hội Phụ nữ, Hội Khuyến học.
Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, các cơ quan tổ chức trên địa bàn.
Cùng các đơn vị trong ngành tạo điều kiện hỗ trợ giúp đỡ các cơ sở giáo dục.
Đối phó với những diễn biến cực đoan của thời tiết.
Các đơn vị phải thực hiện nghiêm túc chế độ thông tin, báo cáo.
Ngoài việc báo cáo nhanh về ban chỉ đạo phòng chống lụt bão địa phương.
Và Bộ Giáo dục và Đào tạo theo quy định, còn phải báo cáo những tình huống phát sinh.
Những sự cố bất thường xảy ra để kịp thời chỉ đạo xử lý.
Bộ cũng công bố địa chỉ nơi gửi báo cáo hoặc thông tin trong tình huống khẩn cấp.
Cục Cơ sở vật chất và thiết bị trường học, đồ chơi trẻ em.
Bộ Giáo dục và Đào tạo, Phạm Hùng Anh, Phó Cục trưởng.
Điện thoại 091 320 3591, email phanh@moet.edu.vn.
Nguyễn Bá Thạc, thư ký lãnh đạo bộ, điện thoại 098 228 9498, email nbthac@moet.edu.vn.
Một thông tin về kinh tế.
Theo số liệu của Tổng cục Thống kê công bố ngày hôm nay.
Chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 1 năm 2016 không đổi so với tháng trước đó, tăng 0,8% so với cùng kỳ năm trước.
Trong 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ chính, có 9 nhóm tăng, gồm hàng ăn và dịch vụ ăn uống tăng 0,25.
Đồ uống và thuốc lá tăng 0,44%, may mặc, mũ nón, giày dép tăng 0,3.
Nhà ở và vật liệu xây dựng tăng 0,3%, thiết bị và đồ dùng gia đình tăng 0,16%.
Thuốc và dịch vụ y tế tăng 0,21%, giáo dục tăng 0,89%, văn hóa, giải trí và du lịch tăng 0,16%.
Hàng hóa và dịch vụ khác tăng 0,29%.
Có hai nhóm hàng hóa và dịch vụ giảm gồm giao thông giảm 2,82% và bưu chính viễn thông giảm 0,05%.
Theo phân tích của Tổng cục Thống kê, nguyên nhân làm tăng CPI tháng đầu năm 2016 một phần do tác động tích cực.
Từ việc Việt Nam đã giành được các hợp đồng xuất khẩu gạo cho Indonesia, các nước khác trong khu vực như Philippines và Thái Lan.
Cũng có kế hoạch sớm mua gạo của Việt Nam trong năm 2016 để đảm bảo nguồn cung lương thực, tác động làm CPI lương thực tăng.
Chỉ số nhóm thực phẩm tăng do nhu cầu tiêu dùng thực phẩm chuẩn bị Tết tăng cao.
Cũng do nhu cầu mua sắm chuẩn bị cho Tết Nguyên đán sắp tới, giá quần áo, giày dép tăng cao làm cho chỉ số giá nhóm may mặc.
Mũ nón, giày dép tăng.
Ngoài ra, thực hiện lộ trình tăng học phí theo Nghị định số 86 vào ngày 2 tháng 10 năm 2015 của Chính phủ.
Một số tỉnh đã tăng học phí các cấp làm cho chỉ số giá nhóm giáo dục tăng 0,8.